Dự thảo các văn kiện trình đại hội đã xác định ba đột phá chiến lược về thể chế, nguồn nhân lực và kết cấu hạ tầng.
Nhưng cần bổ sung thêm đột phá về tư duy lý luận.
Đó là nội dung được nêu tại hội thảo, góp ý kiến và dự thảo văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, được tổ chức bởi Câu lạc bộ Thăng Long.
Câu lạc bộ dành cho cán bộ hưu trí trung cao cấp của Trung ương và thành phố Hà Nội.
Thế kỷ 21 đã có những thay đổi bước ngoặt mới so với thế kỷ 20.
Do đó, đại biểu cho rằng không thể dùng tư duy lý luận theo nếp cũ để giải quyết những vấn đề mới.
Khi tư duy lý luận không phù hợp sẽ là lực cản vô hình kìm hãm các đột phá khác.
Chưa bao giờ chúng ta đặt vấn đề là cần phải đột phá tư duy lý luận cả. Nhưng thực tế cái này thì hàng bao nhiêu năm nay rồi thì chúng ta hình như vẫn là theo những cái tư duy cũ, nhiều cái nó vẫn theo tư duy cũ, mặc dù có Đảng có những đổi mới, có những nhìn nhận, có những quyết sách rất đổi mới, rất sáng tạo.
Nhưng mà hình như là cái tư duy lý luận vẫn chưa theo kịp với tình hình.
Muốn đột phá tư duy lý luận cũng phải dựa vào một cơ sở rất quan trọng.
Đó là cái lấy luôn luôn lấy thực tiễn làm cái thước đo để kiểm tra, kiểm định.
Và nó là tiêu chuẩn của chân lý như là triết học Marx đã nói.
Và đối với Bác Hồ thì Bác đơn giản hơn, cụ Hồ nhà mình thì đơn giản hơn.
Dễ hiểu hơn, gần gũi với dân hơn, cụ chỉ nói đơn giản thôi.
Cái gì ích nước lợi dân.
Chắc chắn là chân lý.
Dành nhiều sự quan tâm đến phát triển kinh tế nhà nước.
Nhiều đại biểu cho rằng chủ trương của Đảng là rất đúng.
Tuy nhiên, trải qua mấy kỳ đại hội.
Kinh tế nhà nước nhìn chung vẫn còn chậm chạp và thua kém so với thành phần kinh tế khác.
Chúng tôi thấy là về ngành công nghiệp nặng của chúng ta còn hết sức là yếu.
Hầu hết các cái công nghiệp của chúng ta là công nghiệp nhẹ, là công nghiệp gia công.
Và các cái nguyên liệu thì phụ thuộc vào nước ngoài.
Cho nên khó mà đảm bảo tính bền vững.
Cho nên là chúng tôi muốn là Đảng và Nhà nước nêu rõ cái biện pháp.
Cái giải pháp để đưa Việt Nam thành một nước công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Trong đó công nghiệp nặng mới là giữ cái vai trò chiến lược quan trọng.
Vì có công nghiệp nặng thì mới có thể cơ giới hóa nông nghiệp.
Và mới có thể sản xuất, chế biến lương thực.
Xuất ra các cái loại hàng tiêu dùng khác.
Lần này đại hội cần phải có quyết tâm rất là cao trong cái việc đầu tư cho cái phát triển công nghiệp nặng.
Vì có cơ khí nặng, có luyện kim, có hóa chất.
Thì chúng ta mới hy vọng là có một cái nền kinh tế thực sự chủ động và vững vàng.
Để mà giữ được cái vai trò chủ đạo của.

các ý kiến cũng nhấn mạnh tới việc có một cái nền kinh tế thực sự chủ động và vững vàng
Việc nâng cao chất lượng sinh hoạt tri bộ, xây dựng động cơ đúng đắn cho người có đủ điều kiện được kết nạp Đảng.
Trao quyền và quy được trách nhiệm cho người đứng đầu.
Bởi người đứng đầu không tốt thì hệ thống sẽ bị trì trệ, kém hiệu quả và vô hiệu hóa các chỉ đạo của cấp trên.